Ngày 13 tháng 3, Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức lễ khai giảng khóa huấn luyện chiến sĩ mới năm 2000.
Tại buổi lễ khai giảng, Ban chỉ huy đại đội huấn luyện đã tổ chức phát động đợt thi đua với chủ đề.
Cán bộ chiến sĩ ra sức học tập, rèn luyện giỏi, kỷ luật nghiêm, xây dựng đơn vị nề nếp chính quy.
Và đại diện các trung đội đã ký giao ước thi đua, xây dựng quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ huấn luyện.
Bảo đảm các tân binh khi ra trường đủ điều kiện năng lực, phẩm chất, chuyên môn, nghiệp vụ.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.